History, nhóm kênh thiếu nhi có Baby TV, Cartoon Kids, Happy Kids. Nhóm kênh nước ngoài này được VTV Cab mua bản quyền từ ba nhà phân phối là Thảo Lê, BHD và In The Box. Trong khi đó, 23 kênh truyền hình nước ngoài vốn được khán giả VTV Cab ưa thích như HBO, Cinemax, Red, AXN, Warner TV, Discovery, Animal Planet, Discovery Asia, Fox Sports, Fox Sports 2, Cartoon Network, Disney Channel, CNN, BBC News đều không còn nữa.
Được biết, nhóm kênh nước ngoài này do công ty QNet phân phối cho hầu hết các đơn vị truyền hình trả tiền ở Việt Nam.
Scandal rò rỉ thông tin vào giữa tháng 3 đã làm giá cổ phiếu của Facebook đã giảm gần 14% trong năm 2018. Theo dự đoán của chuyên gia, giá sẽ tiếp tục giảm vì chi phí bảo mật dữ liệu. Các nhà quảng
Dần rời đi và cuộc điều trần với Quốc hội sắp tới. Tính từ giữa tháng 3 khi vụ việc vừa xảy ra cho đến thứ Hai vừa qua, giá cổ phiếu của mạng xã hội này đã giảm xuống còn 155 USD, giảm 2,7.
Thời điểm này, nhà phân tích Wieser đã dự báo giá một đồng cổ phiếu sẽ tiếp tục giảm từ 152 USD xuống còn 138 USD chỉ trong ngày thứ hai này.
Trong khi đó, thị trường phố Wall vẫn đánh giá khả quan hơn với mức 219 USD một đồng cổ phiếu.
Weezer trích dẫn ba lý do chính khiến ông đưa ra mức giá thấp hơn này, đó là chi phí cho bảo mật dữ liệu sẽ tăng lên.
Các nhà quảng cáo đang dần rời bỏ Facebook. Và lý do cuối cùng đó là Quốc hội Mỹ sẽ gây áp lực lên Facebook.
Những thành tựu của công nghệ, đặc biệt là sự phát triển như vũ bão của Internet, đã tạo ra sự bùng nổ thông tin trên phạm vi toàn cầu.
Cùng với đó, trật tự của các loại hình báo chí và truyền thông cũng đã có nhiều thay đổi.
Sự ra đời của loại hình báo chí đa phương tiện đã tạo ra bước ngoặt, làm thay đổi cách truyền và tiếp nhận thông tin.
Và do đó, báo chí đa phương tiện nhanh chóng chiếm giữ vị trí quan trọng không thể thiếu.
Đặc biệt trong cuộc cách mạng 4.0, thời đại của kết nối vạn vật, của trí tuệ nhân tạo và robot.
Làm báo và truyền thông cần phải có những bước cải tiến mới để có thể bắt kịp với sự tiến bộ của công nghệ.
Các nhà báo thời 4.0 cũng cần phải tự trang bị cho mình những kỹ năng thật phù hợp.
Sự tiến bộ của khoa học công nghệ đã cung cấp cho ngành báo chí truyền thông hiện đại các công cụ và phương thức truyền thông tiên tiến vượt trội. Mỗi tòa soạn báo không chỉ dừng lại ở một loại hình mà có sự kết hợp hài hòa, nhuần nhuyễn với nhau. Các cơ quan truyền thông khác nhau đều có mong muốn hướng tới một mô hình tổng hợp bao gồm hầu hết các sản phẩm, từ ấn phẩm báo giấy, sản phẩm điện tử cho đến phát thanh truyền hình. Thuật ngữ multimedia, truyền thông đa phương tiện ra đời để phản ánh hiện tượng phát triển đa dạng và mạnh mẽ của các mô hình báo chí truyền thông đó.
Với báo chí đa phương tiện, việc truyền tải thông tin đến công chúng không chỉ qua con chữ hay những tấm ảnh tĩnh đơn thuần.
Mà còn là video, audio, hình ảnh động, đồ họa và các cách thức thể hiện mới mẻ, hiện đại từ ứng dụng kỹ thuật số.
Đặc biệt trong cuộc cách mạng 4.0, thời đại của kết nối vạn vật, của trí tuệ nhân tạo và robot.
Chỉ cần một nút chạm, một chiếc điện thoại kết nối internet, tất cả đều như đã nằm trong tay bạn.
Và càng ngày công chúng càng muốn có những trải nghiệm thực tế hơn với những thông tin mình được cập nhật.
Cũng nhờ có công nghệ, việc kết nối giữa công chúng với những người làm báo càng trở nên gần gũi và đơn giản hơn.
Rất nhiều các cơ quan báo chí đang thực hiện những chiến lược nhằm khai thác mạng xã hội để thu hút, gia tăng lượng người truy cập.
Họ chủ động sử dụng các công cụ trên mạng xã hội để truyền tải nội dung thông tin.
Truyền tải những giá trị của văn hóa báo chí đến nhiều đối tượng hơn nữa.
Xác định rằng là internet và mạng xã hội phát triển nó không là một cái đối.
Thủ mà thực ra nó lại là thế mạnh của chúng ta nếu chúng ta biết kết hợp và phát huy những cái lợi thế của nó. Phương cũng mong muốn làm sao những người nghệ sĩ nói riêng và cho giống lại cái nghệ thuật truyền thống và nhất là nghệ thuật trẻ thì với các bạn, Ví dụ VTC là ra đời cái VTC Now, hay là VOV ra đời VOV Media, hay là các chương trình đều đẩy lên mạng xã hội và Internet. với các bạn thì không trách các bạn, thế nhưng mà làm thế nào để các bạn hiểu, các bạn đến được với mình luôn trau dồi nghề. 4.0 tôi nghĩ là không đáng sợ nếu chúng ta biết sử dụng các lợi thế của nó. Thực ra với 4.0 và Internet như thế này thì công chúng kết nối với những người làm báo, đặc biệt với phát thanh. Thế thì cái lo lắng bây giờ các bạn không.
Trong hệ sinh thái của báo chí đa phương tiện, mỗi nhà báo không còn chỉ hoạt động đơn lẻ ở một loại hình riêng biệt.
Mà có thể cùng lúc tác nghiệp ở nhiều loại hình khác biệt.
Và để làm được điều đó, các nhà báo cần trang bị cho bản thân những kỹ năng để có thể trở thành một nhà báo đa phương tiện.
Để chính bản thân không bị lạc hậu với sự phát triển của công nghệ.
Sự phát triển của những kỹ năng đa phương tiện vừa là một nhu cầu phát triển tự thân.
Vừa để tránh khỏi bị đào thải trong quá trình cạnh tranh nghề nghiệp. Nhà báo hiện nay thì đòi hỏi cái kỹ năng gọi là multitasking, tức là đa nhiệm. Một người có thể làm được nhiều nhiệm vụ cùng một lúc. Ở hậu phương thì nhà báo cũng phải đòi hỏi rất nhiều kỹ năng mà phải biết rất là nhiều về công nghệ. Biết về công nghệ để biết đi gọi là đưa lên nhiều nền tảng khác nhau.
Chỉ đơn giản là một cái bài viết đăng trên báo in và thậm chí là nhà báo đòi hỏi phải viết, nhiều khi là phải viết kể cả như là một người kỹ thuật để nắm bắt cái vấn đề công nghệ cụ thể. Công nghệ đã thực sự thay đổi cách thức làm báo, cách thức sản xuất thông tin và tiếp nhận thông tin của công chúng.
Có thể nói, công nghệ trở thành một yếu tố không thể thiếu của một cơ quan báo chí, truyền thông hiện đại.
Tuy nhiên, công nghệ không phải là yếu tố quan trọng nhất để đánh giá chất lượng của một tờ báo hay sự tài năng của người làm báo.
Chỉ góp phần hỗ trợ những sản phẩm báo chí trở nên sống động và chân thực hơn.
Báo mình bao giờ cũng giữ được cái truyền thống.
Mà cái truyền thống của mình là từ bao nhiêu đời.
Thì cái đó là cái đó chúng ta phải hết sức là gìn giữ.
Nhưng mà gìn giữ truyền thống không có nghĩa là chúng ta để cho báo chí lạc hậu so với sự phát triển hiện nay.
Mà cái sự phát triển của cái sự nghiệp đổi mới hiện nay là cái cuộc cách mạng 4.0 và các cái tiến bộ.
Về khoa học kỹ thuật.
Đối với báo chí chúng ta đó thì phải tận dụng cho được những cái thành quả của cách mạng 4.0 trên lĩnh vực báo chí.
Để mà chúng ta đổi mới cái diện mạo của tờ báo cũng như là đổi mới cái nội dung của từng tờ báo.
Nhà báo cũng không thể lạm dụng công nghệ.
Mà nhà báo vẫn phải làm việc bằng cái tâm của mình.
Vẫn phải làm việc một cách chuyên nghiệp và cố gắng đưa những thông tin thật là chính xác, thật là cân bằng đến với độc giả.
Thì cái việc đó thì công nghệ không thể nào thay thế được.
Tốc độ và kết quả chuyển đổi của nền báo chí, truyền thông trong thời đại công nghệ 4.
Phụ thuộc vào mức độ đáp ứng yêu cầu của năm yếu tố căn bản.
Kết cấu hạ tầng công nghệ thông tin, truyền thông, đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Xây dựng môi trường pháp lý cho nền báo chí truyền thông kỷ nguyên số.
Nghiên cứu và tìm kiếm giải pháp an ninh truyền thông hiệu quả.
Và để có được một thế hệ những người làm báo, những người làm truyền thông trẻ.
Có năng lực, công tác đào tạo đặc biệt được chú trọng.
Ngay trên ghế giảng đường đại học, các bạn sinh viên theo ngành truyền thông đa phương tiện.
Hay báo chí đa phương tiện được trang bị những kiến thức rất bài bản.
Nhà trường như một tòa soạn hội tụ nhỏ, nơi đào tạo cho các bạn tất cả những kỹ năng.
Để trở thành một người làm báo thời công nghệ.
Truyền thông và quảng cáo để có thể viết các ấn phẩm báo chí, biên tập.
Sáng tạo nội dung video, làm phong phú nội dung website bằng cách ứng dụng các hiệu ứng đồ họa hiện đại.
Các sinh viên còn được đào tạo theo mô hình nhà báo đa kỹ năng.
Có thể hoạt động độc lập, năng động, phù hợp với xu thế phát triển hiện nay.
Nếu mà phát triển theo hướng kỹ thuật số.
Thì các cái mạng sau này nó sẽ là những cái mạng thông minh, có cái tốc độ cao rồi xử lý dữ liệu lớn.
Để bắt kịp mà những cái.
Công nghệ như vậy thì nhà trường đã khoa luôn luôn phải nâng cấp những cái chương trình học.
Và hỗ trợ bên cạnh những cái môn học truyền thống.
Nhà trường đã đưa thêm những cái môn liên quan đến công nghệ để phục vụ.
Ví dụ như là thiết kế đa phương tiện, thực tại ảo, thiết kế 3D.
Để cho các em sau này các em ra trường, các em có thể hoàn toàn là đối với việc làm báo.
Thì là các em có thể độc lập trong làm việc.
Trong các tòa soạn hội tụ.
Chính bản thân các bạn sinh viên cũng hiểu được trách nhiệm của mình.
Và sự quan trọng của công nghệ để giúp các bạn sau này có thể trở thành một nhà báo đa năng.
Và không bị thụt lùi, lạc hậu.
Ở trường thì các thầy cô dạy cũng khá nhiều môn.
Ví dụ như là truyền thông trên internet.
Áp dụng đúng các xu thế hiện tại vào để truyền giảng dạy cho các bạn sinh viên.
Giúp các bạn sinh viên có thể hiểu hơn.
Trong lĩnh vực truyền hình thì bọn em đã được đào tạo khá nhiều kiến thức về cơ bản.
Như về quay phim, chụp ảnh, ngoài ra còn có giao tiếp trong truyền thông.
Cách nói chuyện với khách hàng.
Và thầy cô cũng sẽ dạy những kiến thức cơ bản cho mình.
Và cũng kết hợp với tự tìm hiểu thêm, cũng cập nhật các xu thế từ trên.
Bởi vì bây giờ mạng khá phổ biến, mạng internet, mạng xã hội khá phổ biến.
Nên là mình sẽ tự cập nhật thêm kiến thức để bổ sung kiến thức cho mình và.
Bởi vì là cái kiến thức thì nó sẽ càng ngày càng thay đổi.
Và mình cũng phải tự update kiến thức của mình thôi.
Tuy nhiên, nhà trường cũng đánh giá rằng công nghệ không phải là yếu tố quyết định.
Công nghệ chỉ là để phục vụ việc sản xuất ra những tác phẩm báo chí phù hợp.
Nhà trường vẫn chú trọng vào việc đào tạo những kỹ năng làm báo bài bản.
Chúng tôi luôn có một cái quan điểm rất là rõ ràng như này.
Đào tạo để một người mà sử dụng một công nghệ nào đó cho làm báo thì rất dễ và rất nhanh.
Nhất là với các bạn trẻ, nhưng mà dùng nó như thế nào.
Dùng nó với mục đích gì và làm nội dung nó để có được những cái tác phẩm.
Đúng là những cái tác phẩm báo chí.
Hay nói cách khác là đào tạo được nhà báo giỏi mà sử dụng được cái công nghệ đó.
Phục vụ cho cái công việc trong nghề của mình.
Thì đấy mới chính là cái yêu cầu mà quan trọng nhất.
Vì vậy, tất cả các kiến thức và các kỹ năng nền tảng.
Mang tính chất là phổ quát và nền tảng của những người mà làm báo.
Cần phải được đào tạo một cách bài bản.
Chứ không phải vì là chạy theo xu thế về công nghệ.
Cách mạng 4.0 đã tạo ra cho con người những nền tảng và lợi ích vượt trội.
Báo chí, truyền thông cũng không nằm ngoài xu thế đó.
Tuy nhiên, để có một nền báo chí truyền thông phù hợp với sự phát triển của thời đại số.
Trong mỗi cơ quan báo chí, nếu chỉ có hệ thống kết cấu hạ tầng tốt.
Và một nhóm nhà báo trẻ đơn lẻ học cách làm báo công nghệ 4.0 thì chưa đủ.
Lãnh đạo tòa soạn nếu không hiểu về nguyên tắc đa phương tiện.
Và hội tụ truyền thông không hiểu tính tất yếu trong sự thay đổi quy trình làm báo.
Trong bối cảnh phát triển mạng xã hội, tận dụng mạng xã hội để tổ chức nội dung tác phẩm.
Tạo liên kết và hiệu ứng lan tỏa thông tin, nguy cơ khủng hoảng trong quá trình làm báo tích hợp với mạng xã hội.
Thì khó có thể chuyển đổi được thực trạng báo chí truyền thông thích ứng với môi trường truyền thông số.
Và ngay bản thân các nhà báo, người làm truyền thông trẻ, nếu như mải mê chạy theo công nghệ.
Mà quên quan tâm đến nội dung, chắc chắn những người đó cũng không thể trở thành một nhà báo giỏi.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.